Vào ngày hôm qua, ngày 9 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bắt giam đối với Lê Hồng Khanh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên tư vấn dịch vụ nông nghiệp Lâm Phát. Lê Hạ, giám đốc Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp.
Trực thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế và Trương Ngọc Đức.
Nhân viên điều tra quy hoạch rừng, Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong hoạt động thiết kế thẩm định phương án.
Và dự toán khai thác tận thu gỗ do Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy quản lý.
Theo kết quả điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy đã hợp đồng với công ty Lâm Phát.
Và Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp để thiết kế thẩm định phương án khai thác, tận thu.
Gần 158 hectare gỗ rừng thông bị thiệt hại do cháy rừng vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thiếu trách nhiệm.
Không thực hiện đúng quy trình thiết kế thẩm định.
Kết quả tổng doanh thu đã khai thác bán ra hơn 22 tỷ đồng.
Trong khi tổng doanh thu theo phương án được phê duyệt là 6,3 tỷ đồng.
Kết quả giám định định giá tài sản, hành vi của các đối tượng gây thiệt hại cho nhà nước.
Với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.
Ngoài ra hiện nay còn 10,9 hectare rừng thông ở xã Phú Sơn, thị xã Hương Thủy chưa khai thác.
Do công tác phát hiện đấu tranh kịp thời của cơ quan công an.
Cho nên đã giữ lại được 10,9 hectare rừng thông đang phục hồi này.